hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hán tức Hương khi đang tìm cách vượt ra quốc lộ 70, sau đó trốn ra khu vực biên giới Lào Cai để vượt biên ra nước ngoài. Những thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị, các đồng chí và các bạn trong các bản tin tiếp theo.